Tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp với Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức lễ tuyên dương 86 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn.
Sinh viên được vinh danh là các cá nhân có thành tích ấn tượng về học tập, rèn luyện với các công trình nghiên cứu khoa học, đề tài sáng kiến, giải pháp thiết thực, hiệu quả, đạt nhiều giải thưởng trong và ngoài nước.
Trong đó có 54 cá nhân đạt kết quả học tập loại xuất sắc, 32 trường hợp loại giỏi.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Ngô Văn Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khẳng định 86 thủ khoa xuất sắc hội tụ về đây đại diện cho hàng vạn cử nhân, kỹ sư, bác sĩ trẻ tốt nghiệp nhiều ngành nghề khác nhau để được vinh danh và gánh vác trọng trách với xã hội.
Đây thực sự là nguồn nhân lực chất lượng cao, tài sản vô giá, nguồn nguyên khí quý báu của thủ đô, đất nước.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 10 tại Trung tâm Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ ghi danh vào sổ vàng cho 86 thủ khoa xuất sắc nói trên.
Sau 17 năm tổ chức, có tổng cộng 1.791 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện được vinh danh và đón nhận bằng khen của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.